Hội nghị Bộ trưởng Lao động Campuchia, Lào, Myanmar, Thái Lan và Việt Nam lần thứ ba chính thức khai mạc tại Siem Reap, Campuchia.
Với chủ đề hướng tới bảo trợ người lao động di cư ở các nước CLMTV, hợp tác về an sinh xã hội.
Hội nghị lần này tập trung thảo luận về các cơ chế tăng cường công tác bảo trợ người lao động di cư.
Tăng cường hợp tác lao động, chia sẻ kinh nghiệm giữa các nước về bảo vệ và thúc đẩy quyền của người lao động di cư.
Đặc biệt là tính linh hoạt của các chương trình an sinh xã hội giữa các quốc gia.
Tại hội nghị, nhiều đại biểu nhất trí cho rằng các nước Campuchia, Lào, Myanmar, Thái Lan và Việt Nam.
Có nhiều điểm tương đồng trong hợp tác bảo vệ quyền lợi của người lao động di cư.
Trong đó quan trọng là giúp họ được hưởng các lợi ích an sinh xã hội khi di chuyển từ nước này sang nước khác.
Dự kiến Hội nghị Bộ trưởng Lao động CLMTV 3 sẽ ra tuyên bố Siem Reap về lộ trình hướng tới tuyên bố của Bộ trưởng Lao động.
Về tính linh hoạt của các chương trình an sinh xã hội tại các nước.